Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra vào khoảng 12 giờ trưa nay giữa xe du lịch với một xe container ngược chiều.
Trên cung đường dẫn vào hầm đường bộ Hải Vân thuộc địa phận nối Đà Nẵng.
Vụ va chạm này đã khiến toàn bộ du khách bị thương, trong đó chủ yếu là người Hàn Quốc.
Ngay sau khi xảy ra va chạm, 19 người trên xe du lịch, trong đó có 17 người Hàn Quốc và 2 người Việt Nam.
Đã được khẩn trương đưa về cấp cứu tại bệnh viện Đà Nẵng.
Các bác sĩ ở đây cho biết, trong số 19 nạn nhân cấp cứu, có hai nạn nhân người Hàn Quốc bị thương nặng.
Do vỡ xương đùi trái, vỡ xương hàm, khả năng chấn thương sọ não, số còn lại chủ yếu chấn thương đa phần mềm.
Theo thống kê, liên tục trong 3 tháng gần đây, trên đèo Hải Vân và tuyến đường hầm Hải Vân.
Liên tiếp xảy ra tai nạn giao thông khiến nhiều người tử vong và bị thương nặng.